Sau những ngày vui xuân đón Tết thì sáng nay, hàng nghìn chiếc tàu lớn nhỏ tại các cửa biển ở Cà Mau đã đồng loạt nhổ neo ra khơi để đón lộc đầu năm mới.
Với hy vọng một năm mới trời yên biển lặng, mưa thuận gió hòa, khai thác bội thu.
Cửa biển Sông Đốc, huyện Trấn Văn Thời, tỉnh Cà Mau là một trong những cửa biển có lưu lượng phương tiện ra vào nhiều nhất khu vực Tây Nam Bộ.
Chỉ tính số tàu cá tại địa phương đã lên đến trên 1.000 tàu, chủ yếu là tàu có công suất lớn trên 40 CV nên xuất hành muộn hơn ở các cửa biển khác.
Các chủ tàu đã khẩn trương chuẩn bị ngư cụ, xăng dầu, nước đá, lương thực thực phẩm và nhổ neo cho tàu ra khơi để đón lộc đầu năm mới.
Còn tại các cửa biển Cái Đôi Vàm, huyện Phú Tân, Khánh Hội, huyện U Minh, Rạch Gốc, huyện Ngọc Hiển, đa phần là tàu công suất nhỏ nên ngư dân cho tàu ra khơi chuyến biển đầu năm mới sớm hơn vào ngày mùng 6 Tết.
Bà con ngư dân làm nghề biển đều rất quan tâm và xem trọng chuyến biển đầu năm để đón lộc, món quà mà biển cả mang lại cho ngư dân vùng biển Cà Mau trong những ngày đầu năm mới.